Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên Resco.
Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thành lập vào năm 1900.
Đến ngày mười tháng 8 năm 2010 chuyển đổi thành công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Hoạt động theo mô hình công ty mẹ công ty con theo quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Resco hiện đang thực hiện nhiều dự án bất động sản tại tp hcm.
Hiện tại dấu hiệu tội phạm tại Resco chưa được cơ quan điều tra công bố.
Song vào năm 2020, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kết luận thanh tra thời kỳ 2017-2018 tại Resco.
Tại kết luận thanh tra cho thấy Resco đã chi tùy tiện hơn 54 tỷ đồng.
Về việc này có sự buông lỏng lãnh đạo quản lý, tùy tiện trong công tác kế toán thu chi tiền.
Dễ dẫn đến việc thất thoát tài sản nhà nước và phát sinh tham ô tham nhũng.
Bên cạnh đó, kết luận thanh tra cũng chỉ ra hàng loạt bất thường sai phạm tài chính đầu tư tại 6 dự án.
Trong đó điển hình là tại hai dự án đầu tư trung cư Nguyễn Kim, khu B, quận 10 và cao ốc văn phòng số 257 Điện Biên Phủ, quận 3.